Thưa quý vị, sáng nay tại Hà Nội, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tổ chức hội nghị Đoàn Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam lần thứ tư, khóa 9, nhiệm kỳ 2019.
Tham dự hội nghị có Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương, Ủy viên Đoàn Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trương Thị Mai.
Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn, lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và đại biểu trong đoàn Chủ tịch, Hội đồng tư vấn của Mặt trận Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Hội nghị nhằm thảo luận cho ý kiến vào dự thảo báo cáo kết quả công tác mặt trận năm 2020, chương trình phối hợp và thống nhất hành động năm 2021.
Xin ý kiến vào các tờ trình về việc bổ sung nhân sự Ủy ban Trung ương, đoàn chủ tịch, bổ sung tổ chức thành viên Ủy ban Trung ương.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và một số dự thảo báo cáo chuyên đề. Đây chính là cơ sở để mặt trận tiếp tục triển khai hiệu quả nghị quyết đại hội lần thứ 9 Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã đề ra.
Đặc biệt năm 2021 sẽ diễn ra Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng và bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15, đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp nhiệm kỳ.
Đồng thời cả nước tiếp tục thực hiện nhiệm vụ kép vừa phòng chống dịch COVID-19, vừa phát triển kinh tế xã hội và chăm lo tốt hơn.
Đời sống vật chất tinh thần của nhân dân. Vì vậy, phát biểu tại hội nghị, Chủ tịch Trần Thanh Mẫn nhấn mạnh, công tác mặt trận còn nhiều việc cần phải đổi mới, phải thay đổi nếp nghĩ, cách làm, giúp cho công tác mặt trận ngày một đáp ứng tốt hơn yêu cầu của đất nước trong giai đoạn mới.
Sáng nay tại Hà Nội, Trung tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị tổng kết năm 2020 và triển khai nhiệm vụ công tác năm 2021 của.
Cục xây dựng phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Trong năm 2020, Cục Xây dựng phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc đã lãnh đạo thực hiện có hiệu quả các mặt công tác và chương trình công tác trọng tâm về xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc năm 2020 của Bộ Công an và nghị quyết của Đảng ủy Cục.
Đặc biệt đã hướng dẫn, kiểm tra đôn đốc công an các đơn vị địa phương tiếp tục thực hiện có hiệu quả công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Trọng tâm là hướng dẫn, đôn đốc tổ chức sơ kết, tổng kết, nhân rộng các điển hình tiên tiến, mô hình trong công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ khẳng định trong thành tích chung của lực lượng công an nhân dân có sự đóng góp quan trọng của Cục Xây dựng Phong trào Bảo vệ An ninh Tổ quốc.
Thời gian tới, đồng chí Thứ trưởng yêu cầu Đảng ủy, lãnh đạo Cục Xây dựng phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc tiếp tục làm tốt công tác tham mưu cho Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an trong chỉ đạo, hướng dẫn kiểm tra công an các đơn vị địa phương thực hiện những công tác trọng tâm trước mắt và lâu dài, chủ động và tích cực hơn nữa đối với việc xây dựng, nhân rộng các mô hình điển hình về tự quản, tự phòng, tự bảo vệ, tự hòa giải ở cơ sở, tham mưu chỉ đạo, tổ chức Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc đi vào nền nếp, đạt được hiệu quả thiết thực.
Chủ động cụ thể hóa thành các chương trình, kế hoạch, nhiệm vụ, giải pháp năm 2021 về công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc của lực lượng Công an Nhân dân nói chung và của Cục nói riêng.
Đồng chí Thứ trưởng kỳ vọng trong năm 2021, Cục Xây dựng Phong trào Bảo vệ An ninh Tổ quốc nghiên cứu, ứng dụng khoa học công nghệ trên không gian mạng, giúp người dân mở rộng hình thức tham gia phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc, tham gia phòng chống tội phạm và tệ nạn xã hội trong giai đoạn mới.
Sáng nay tại thành phố Đà Nẵng, Bộ Công an đã tổ chức hội nghị sơ kết công tác phòng chống COVID-19 trong lực lượng công an nhân dân và triển khai nhiệm vụ trong tình hình mới.
Dự hội nghị có Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn. Về phía Bộ Công an có Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an, các đơn vị thuộc Bộ Công an cùng với công an các đơn vị địa phương trên toàn quốc.
Trong suốt quá trình chống dịch, lực lượng công an đã tăng cường kiểm soát chặt chẽ tại cửa khẩu, biên giới, cửa ngõ ra vào các tỉnh thành phố.
Túc trực 24/24 tại các điểm nóng dịch tễ, phối hợp liên ngành đấu tranh, qua đó xử lý 159 vụ, 927 người nước ngoài nhập cảnh trái phép vào Việt Nam, xử phạt 421 đối tượng hoạt động chống phá, xử lý trên 200 vụ lợi dụng dịch bệnh để trục lợi.
Đồng thời, công an các địa phương đã thực hiện tốt phương châm đi từng ngõ, gõ cửa từng nhà, ra soát từng người, truy vết các trường hợp nghi ngờ, kịp thời khoanh vùng dập dịch.
Phát biểu tại hội nghị.
Thứ trưởng Bộ Y tế đã ghi nhận sự đóng góp của toàn thể cán bộ chiến sĩ trong lực lượng công an nhân dân trong công cuộc bảo vệ sức khỏe của người dân.
Tuy nhiên, trước nguy cơ dịch bệnh luôn hiện hữu, Thứ trưởng Bộ Y tế yêu cầu lực lượng công an tiếp tục đề cao vai trò ứng phó với dịch bệnh trong mọi tình huống.
Ngành công an tiếp tục phối hợp chặt chẽ với ngành y tế và các ngành liên quan khác trong việc ngăn chặn hiệu quả các trường hợp nhập cảnh trái phép, truy vết các trường hợp tiếp xúc, giám sát chặt chẽ.
Các trường hợp phải cách ly tại các cơ sở y tế cũng như là cách ly tại nơi lưu trú.
Đặc biệt là phối hợp tổ chức tốt công tác đảm bảo an toàn y tế, phục vụ Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13 và các sự kiện trọng đại khác của đất nước.
Kiên quyết ngăn chặn với các nguồn lây, khoanh vùng xử lý triệt để các ổ dịch, không chỉ đối với dịch Covid-19 mà còn đối với các dịch bệnh mới nổi.
Tính đến ngày 18 tháng 12 năm 2020, các cơ sở y tế của Bộ Công an đã tiếp nhận và điều trị.
Bệnh nhân, hiện đang còn theo dõi 31 trường hợp và thực hiện hơn 5.300 mẫu xét nghiệm SARS-CoV-2, góp phần giảm tải áp lực cho cả hệ thống ngành y tế.
Tại hội nghị, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn đã ghi nhận những nỗ lực, cố gắng và biểu dương những thành tích xuất sắc trong công tác phòng chống dịch Covid-19 của các đơn vị.
Thứ trưởng yêu cầu trong thời gian tới, lực lượng công an cần kiên định với nhiệm vụ chính trị, thực hiện mục tiêu kép trên nguyên tắc vừa chung sống an toàn.
Vừa phát triển kinh tế xã hội. Đồng thời, công an các địa phương cần thực hiện tốt các chuyên đề phòng chống dịch bệnh Covid-19.
Tuyệt đối không được chủ quan, tiếp tục đấu tranh với các loại tội phạm và tăng cường quản lý chặt chẽ xuất nhập cảnh qua các tuyến biên giới cửa khẩu.
Cục Quản lý xuất nhập cảnh chủ trì phối hợp công an các đơn vị địa phương với lực lượng biên phòng.
Chủ động rà soát, tăng cường quản lý chặt chẽ số người nhập cảnh qua các tuyến biên giới, cửa khẩu.
Phân loại diện đối tượng, rà soát các quy trình thủ tục xuất nhập cảnh, đảm bảo giải quyết nhanh các thủ tục tại sân bay.
Để kịp thời đưa công dân ta đến các cơ sở cách ly theo kế hoạch, phương án đã đề ra.
Đồng thời phải đảm bảo chặt chẽ, đáp ứng yêu cầu quy định chống dịch theo quy định của cơ quan quốc tế.
Bên cạnh đó, Thứ trưởng đề nghị công an các đơn vị địa phương tiếp tục đi từng ngõ.

Đảm bảo tình hình an ninh trật tự tại các điểm cách ly.
Cũng trong dịp này, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn đã trao bằng khen của Bộ Công an cho 159 tập thể.
Cá nhân đã có thành tích xuất sắc trong công tác phòng chống dịch Covid-19.
Sáng nay, Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an đã có buổi làm việc với Công an thành phố Cần Thơ.
Về tiến độ kết quả thực hiện hai dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Và dự án sản xuất cấp quản lý căn cước công dân có gắn chip điện tử.
Cùng đi theo đoàn có đại diện lãnh đạo các cục nghiệp vụ Bộ Công an.
Tại buổi kiểm tra, lãnh đạo Công an thành phố Cần Thơ đã báo cáo nhanh với đồng chí Thứ trưởng.
Về tiến độ kết quả thực hiện hai dự án trên địa bàn thành phố Cần Thơ.
Đến nay với phương châm đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người.
Công an thành phố Cần Thơ đã thu thập thông tin đối với nhân khẩu thường trú đạt tỷ lệ 99.
Nhân khẩu tạm trú đạt tỷ lệ hơn 70%.
Điều chỉnh bổ sung thông tin công dân trong cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư 101.491 phiếu DC 02.
Đã rà soát, bổ sung, điều chỉnh và kiểm tra phúc tra thông tin đạt 96,3.
Tại buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đánh giá cao những nỗ lực và kết quả đạt được.
Của Công an thành phố Cần Thơ trong triển khai tổ chức thực hiện hai dự án theo đúng tinh thần chỉ đạo của Bộ Công an.
Thời gian tới là giai đoạn nước rút thực hiện hai dự án.
Đồng chí Thứ trưởng lưu ý Công an thành phố Cần Thơ tiếp tục tập trung công tác tuyên truyền.
Nâng cao nhận thức, ý nghĩa, tầm quan trọng và tính cấp bách của việc thực hiện các dự án.
Kịp thời tháo gỡ những khó khăn vướng mắc, chuẩn bị tốt mọi điều kiện, tập trung rà soát nguồn lực triển khai thực hiện dự án.
Lực lượng công an cơ sở tiếp tục đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người.
Phối hợp chặt chẽ với chính quyền các ban ngành địa phương như y tế, tư pháp, các trưởng khu vực.
Nắm chặt, cập nhật kịp thời những biến động về thông tin cá nhân, nhân khẩu thường trú trên địa bàn để bổ sung chỉnh sửa, đảm bảo.
Thông tin được thu thập là thông tin chính xác, sống, sạch, góp phần cùng với công an cả nước hoàn thành các dự án hiệu quả, chất lượng, đúng tiến độ theo quy định của Bộ Công an.
Cũng trong ngày hôm nay, Công an tỉnh An Giang đã tổ chức hội nghị công an toàn tỉnh lần thứ 47.
Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến dự và phát biểu chỉ đạo.
Năm 2020, tình hình phạm pháp hình sự giảm trên 13% so với năm 2019, tỷ lệ điều tra khám phá án đạt trên 82%.
Đặc biệt tỷ lệ điều tra khám phá các vụ án nghiêm trọng.
và đặc biệt nghiêm trọng đạt trên 100%.
Trong năm đã tổ chức mở nhiều đợt cao điểm ra quân trấn áp các loại tội phạm.
Trong đó đã đấu tranh triệt phá nhiều chuyên án, vụ án quan trọng, bắt giữ nhiều đối tượng nguy hiểm, đặc biệt nguy hiểm.
Nổi bật đã đấu tranh khám phá thành công chuyên án vận chuyển trái phép hàng hóa qua biên giới.
Thu giữ 51 kg vàng, được Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình gửi thư khen.
Ghi nhận và đánh giá cao kết quả các mặt công tác của lực lượng công an tỉnh An Giang đạt được trong năm qua.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc chỉ đạo lực lượng công an An Giang trong năm 2020 tiếp tục chủ động nắm chắc tình hình.
Làm tốt vai trò tham mưu cho cấp ủy Đảng, chính quyền các cấp trong chỉ đạo các ban ngành đoàn thể ở địa phương.
Phối hợp chặt chẽ với lực lượng công an và nhân dân, đấu tranh làm thất bại mọi âm mưu.
Ý đồ phá hoại của các thế lực thù địch, phương thức thủ đoạn của các loại tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự xã hội.
Tiếp tục làm tốt công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an trong sạch vững mạnh, đáp ứng tốt yêu cầu nhiệm vụ trong mọi tình huống.
Dịp này, đồng chí Thứ trưởng đã trao quyết định của Chủ tịch nước tặng thưởng huân chương chiến công hạng 3 cho một tập thể.
Hai cá nhân, trao cờ dẫn đầu phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc cấp cơ sở của Bộ Công an cho các đơn vị thuộc Công an tỉnh. 15.
Căn nhà tình nghĩa đồng đội cho các cán bộ chiến sĩ công an An Giang với tổng trị giá trên 1 tỷ đồng.
Sáng ngày hôm nay, Công an tỉnh Khánh Hòa đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác công an năm 2020 và triển khai nhiệm vụ công tác công an năm 2021.
Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến dự và chỉ đạo hội nghị.
Cùng dự và chỉ đạo có đồng chí Nguyễn Tấn Tuân, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa. Năm 2000.
Công an Khánh Hòa đã triển khai thực hiện tốt các mặt công tác an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội tiếp tục được giữ vững, ổn định, không để xảy ra đột xuất bất ngờ.
Tội phạm hình sự được kiềm chế, giảm 2,7% so với năm 2019.
Tỷ lệ điều tra khám phá án đạt 93,4%, vượt chỉ tiêu đề ra hơn 10.
Trong đó án rất nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng đạt gần 96%.
Tai nạn giao thông được kéo giảm cả ba tiêu chí.
Công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng được tăng cường và đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng ghi nhận, đánh giá cao.
Kết quả công tác năm 2020 của Công an tỉnh Khánh Hòa.
Đồng chí Thứ trưởng nhấn mạnh, trong một năm mà đất nước, trong đó có tỉnh Khánh Hòa.
Phải đối mặt với nhiều thách thức.
Công an Khánh Hòa đã đoàn kết, nỗ lực khắc phục khó khăn, tham mưu và triển khai hiệu quả.
Nhiều phương án, kế hoạch, giải pháp giữ vững ổn định an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Phục vụ hiệu quả nhiệm vụ phát triển của địa phương.
Về nhiệm vụ trong năm 2021, đồng chí Thứ trưởng yêu cầu Công an Khánh Hòa.
Quán triệt thực hiện nghiêm túc nghị quyết của Đảng ủy Công an Trung ương.
Chỉ thị của Bộ trưởng Bộ Công an, bám sát phương châm hành động.
10 nhóm nhiệm vụ giải pháp và 3 giải pháp trọng tâm đột phá của Bộ.
Từ đó tham mưu cho Bộ Công an, cho tỉnh ủy, UBND tỉnh Khánh Hòa.
Những chủ trương, giải pháp hiệu quả, đảm bảo giữ vững an ninh trật tự trong mọi tình huống.
Trước mắt, Công an tỉnh Khánh Hòa cần tập trung làm tốt nhiệm vụ bảo vệ Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13.
cuộc bầu cử quốc hội khóa mười năm và hội đồng nhân dân các cấp nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu
Dịp này, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã trao bằng khen của Bộ Công an.
Cho một số tập thể cá nhân đạt thành tích xuất sắc trên các mặt công tác trong thời gian qua.
Công an tỉnh Cà Mau ngày hôm nay cũng đã tổ chức.
Hội nghị tổng kết công tác công an năm 2020, triển khai công tác năm 2021.
Thiếu tướng Lê Tấn Tới, Thứ trưởng Bộ Công an dự và chỉ đạo hội nghị.
Về phía địa phương có đồng chí Lê Quân, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau.
Năm 2020, tình hình an ninh chính trị trên địa bàn tỉnh Cà Mau tiếp tục được giữ vững.
Tội phạm về trật tự xã hội giảm về số vụ, không để băng nhóm tội phạm có tổ chức.
Liên quan đến tín dụng đen hoạt động phức tạp.
Công tác tiếp nhận giải quyết tố giác tin báo về tội phạm, công tác điều tra xử lý án được tập trung quyết liệt.
Thực hiện đúng tiến độ dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và dự án cấp căn cước công an.
Công tác vận động thu hồi sử dụng vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ đạt hiệu quả.
Năm qua, Công an tỉnh Cà Mau vinh dự được Bộ Công an tặng cờ thi đua xuất sắc năm 2020.
Tại hội nghị Công an toàn quốc lần thứ ba.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Tấn Tới biểu dương những kết quả công tác.
Mà Công an Cà Mau đạt được trong năm 2020.
Đồng thời chỉ đạo Công an Cà Mau phải tổ chức thực hiện nghiêm túc có hiệu quả nghị quyết.
Của Đảng ủy Công an Trung ương, chỉ thị của Bộ trưởng Bộ Công an.
Cần nắm chắc tình hình, kịp thời tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương.
Chỉ đạo giải quyết tốt các vấn đề phức tạp nảy sinh ngay từ cơ sở, không để xảy ra đột xuất bất ngờ.
Đặc biệt trong thời gian qua, công an các địa phương đã đẩy mạnh việc tuyên truyền dưới nhiều hình thức để nhân dân nắm được chủ trương và thời gian triển khai cấp căn cước công dân có gắn chip điện tử.
Từ đó hạn chế việc tiếp nhận hồ sơ đề nghị cấp đổi, cấp lại chứng minh nhân dân, tránh lãng phí cho công dân và tiết kiệm cho ngân sách nhà nước.
Thời gian qua thì Công an tỉnh Hà Nam cũng đã phối hợp với Đài Truyền hình tỉnh và nhất là cái công tác tuyên truyền tới tận thôn xóm và trên các cái mạng thông tin điện tử đối với người dân.
Thì để nhân dân hiểu được cái tầm quan trọng của cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư cũng như là cái tác dụng của thẻ căn cước công dân có gắn chip.
Hiện công an các địa phương đã hoàn thành việc điều tra cơ bản, thống kê người trong diện được cấp căn cước công dân.
Từ nay đến ngày 31 tháng 12, Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội và các đơn vị liên quan sẽ hoàn thành việc bàn giao các trang bị phương tiện, thiết bị và cài đặt phần mềm thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân.
Cùng với đó sẽ tiến hành việc nhập thông tin.
Công dân vào hệ thống phần mềm cấp căn cước công dân trên cơ sở sử dụng thông tin công dân đã kê khai trong cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Vì vậy tới đây sẽ không yêu cầu công dân phải kê khai khi làm căn cước công dân như trước.

công dân sẽ kê khai các trang bộ công an của tổng thống cảnh sát quán sơ sử dụng thông tin
Việc cấp căn cước công dân trên toàn quốc.
Trong đó thẻ căn cước công dân là mẫu thẻ gắn chip điện tử.
Và mục tiêu Bộ Công an đặt ra sẽ cấp được khoảng 50 triệu thẻ căn cước công dân.
Vào trước ngày 1 tháng 7 năm 2021.